Tối cùng ngày, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã ban hành công văn hỏa tốc về việc tổ chức lại hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt, xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ trên địa bàn thành phố từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Theo đó, xe buýt hoạt động với 50% biểu đồ chạy xe đã được Sở Giao thông Vận tải phê duyệt. Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50% số lượng phương tiện được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Hà Nội yêu cầu đơn vị kinh doanh vận tải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 và phương án xử lý khi có các trường hợp mắc COVID-19 theo quy định.
Các đơn vị vận tải taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ thông báo đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội về số lượng xe được phép hoạt động trên nguyên tắc không vượt quá 50% số lượng xe đã được sở cấp phù hiệu còn hiệu lực và cam kết đảm bảo hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo.
Các đơn vị bố trí nhân viên hoặc bộ phận y tế để phối hợp y tế địa phương xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19 tại nơi làm việc, đồng thời chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát chặt chẽ hoạt động của phương tiện, lái xe trong suốt quá trình vận chuyển. Trong đó, tăng cường kiểm tra, giám sát thông qua thiết bị giám sát hành trình, camera lắp trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Ngoài ra, đảm bảo phương tiện, lái xe hoạt động theo đúng hành trình, người vận chuyển và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tổ chức vệ sinh, khử khuẩn phương tiện hàng ngày và sau mỗi chuyến đi, yêu cầu người lái xe, nhân viên phục vụ trên xe chỉ dừng đỗ dọc đường, ăn uống vệ sinh đúng các điểm đã ghi trong lệnh vận chuyển hoặc hợp đồng vận chuyển hành khách.
tổ chức vệ sinh khử khuẩn phòng chống dịch theo đúng hành trình người vận chuyển và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định
Di chuyển. Các chủ phương tiện vệ sinh, khử khuẩn phương tiện hàng ngày và sau mỗi chuyến đi đối với các bề mặt tiếp xúc nhiều như bề mặt vô lăng lái, tay nắm cửa, ghế ngồi, cửa sổ, sàn phương tiện. Đặc biệt, đối với xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ, lái xe, người phục vụ trên xe phải lau chùi tay nắm cửa, ghế ngồi của xe sau mỗi lần hành khách lên xuống xe bằng dung dịch sát khuẩn nhanh. Các phương tiện từ chối vận chuyển đối với hành khách.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và các quy định hiện hành.